Bộ Giao thông Vận tải vừa có đánh giá về tình hình thực hiện, đó chính là tổ chức hoạt động vận tải hành khách của các lĩnh vực đường bộ, đường sắt, đường hàng không, đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Và theo đó thì trên cơ sở đánh giá thực tế kết quả thí điểm đợt đầu tiên, Bộ Giao thông Vận tải tiếp tục xây dựng kế hoạch phục hồi đường bay nội địa trong thời gian từ ngày 21 tháng 10 đến hết ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Cụ thể như sau, đường bay đi Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội đi Đà Nẵng, Đà Nẵng đi Thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại thực hiện không quá 6 chuyến hàng ngày mỗi chiều từ ngày 21 tháng 10 đến ngày 14 tháng 11 và không quá 7 chuyến hàng ngày mỗi chiều từ ngày 15 tháng 11 đến ngày 30 tháng 11.
Các đường bay khác thực hiện không quá 4 chuyến hàng ngày mỗi chiều. Tần suất khai thác của mỗi hàng không trên từng chặng bay sẽ được tăng thêm một chuyến bay một ngày vào các thời điểm ngày 1 tháng 11.
Vào ngày 15 tháng 11 năm 2021, nếu hệ số sử dụng ghế trung bình trên chặng bay đó của toàn bộ các hãng hàng không trong vòng 7 ngày trước đó đạt từ.